Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 10 đã tăng là 2,79% so với tháng 12 năm 2018 và nhích lên 2,24% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong bảng tính CPI, có 10 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính tăng giá.
Theo đó, nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng cao nhất 1,04% và nhóm hàng hóa dịch vụ khác tăng thấp nhất 1.
Riêng nhóm bưu chính viễn thông giảm 0,06.
Nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng cao nhất do tác động của dịch tả lợn châu Phi.
Ảnh hưởng từ dịch tả lợn châu Phi khiến nguồn cung thịt lợn trên thị trường sụt giảm mạnh, cùng với giá ga và xăng dầu tăng.
Điều chỉnh giá dịch vụ giáo dục tại các địa phương đã tác động tiêu cực tới chỉ số giá tiêu dùng CPI trong tháng 10.